Chỉ còn ít ngày nữa thôi thì giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 sẽ chính thức khởi tranh.
Đến thời điểm hiện tại thì các vận động viên đã sẵn sàng cho những cuộc đấu hấp dẫn sắp tới.
Và ngày hôm nay chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị gương mặt hai vận động viên tiêu biểu của đoàn Công an Nhân dân.
Được kỳ vọng là sẽ giành được thành tích cao trong giải đấu năm nay.
Phan Hoàng Tường Giang, cây vợt nữ của đoàn Công an Nhân dân.
Liên tục góp mặt trong danh sách các vận động viên nữ tiêu biểu của giải đấu qua nhiều năm.
Ở giải đấu năm ngoái, cô đã vào đến trận bán kết đơn nữ.
Trước đó, ở giải các tay vợt xuất sắc toàn quốc 2017, Phan Hoàng Tường Giang đã tạo nên bất ngờ.
Và xuất sắc đoạt ngôi vô địch đơn nữ.
Mục tiêu trong giải đấu năm nay của cô là tiếp tục duy trì phong độ và giành huy chương vàng.
Tôi cũng như tất cả mọi người ở trong đội sẽ luôn luôn cố gắng tập luyện.
Để làm thế nào để đạt được cái thành tích tốt nhất để mang cái vinh quang về cho thể thao Công an Nhân dân.
Ngoài Phan Hoàng Tường Giang.
Thì Đào Duy Hoàng cũng là một cái tên xuất sắc của đoàn Công an Nhân dân.
Anh đã từng là vận động viên trong đội tuyển bóng bàn quốc gia Việt Nam.
Và đã từng lập kỷ lục đạt 4 huy chương vàng giải vô địch trẻ Đông Nam Á tại Thái Lan năm 2008.
Với thành tích như vậy, Đào Duy Hoàng luôn được đánh giá là đối thủ nặng ký trong giải đấu năm nay.
Đây là lần thứ 15 tôi tham gia giải báo nhân dân này.
Mỗi giải thì các vận động viên, trình độ các vận động viên đều tiến bộ rõ rệt.
Nó đều cải thiện theo từng năm cũng như là bắt kịp xu hướng.
Kỹ thuật hiện đại của ngày nay.
Chất lượng của giải năm nay thì theo đánh giá của tôi thì chất lượng các đội đều gần gần như nhau.
Cũng là một giải đấu rất hay và rất khó khăn đối với.
Đội Công an Nhân dân là có những thành viên cũng nhiều năm tham gia nằm trong đội tuyển của Việt Nam.
Thi đấu SEA Games và thi đấu các cái giải lớn.
Thì cũng là một trong những đội tuyển mạnh trong toàn quốc.
Vì vậy cho nên là so với lại các đội tuyển.
Tinh thần vào thi đấu là các em sẽ cố gắng hết mình để vượt qua được những khó khăn và những cái tượng đài lớn của bóng bàn Việt Nam.
Với sự đóng góp của những vận động viên nhiều tiềm năng.
Đoàn Công an Nhân dân hứa hẹn sẽ mang lại những giây phút thi đấu gay cấn và hấp dẫn trong giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm.